Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam với đa số các đại biểu tán thành.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã bầu chức danh chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Đồng chí Hoàng Thanh Tùng, Phó Tổng Thư ký Quốc hội, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật đã trúng cử chức danh Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội với đa số phiếu tán thành. Với tỷ lệ 83,64% các đại biểu tán thành, Quốc hội.
đồng chí hoàng thanh tùng phó chủ nhiệm ủy ban pháp luật đã trúng cử chức danh chủ nhiệm ủy ban pháp luật